Với một số người thì bị một nhóm thanh niên xông vào đấm đá liên tiếp. Khi con trai chị Hường chạy ra can ngăn thì các đối tượng này tiếp tục đuổi đánh con trai chị Hường.
Được biết, nguyên nhân xuất phát từ việc cạnh tranh trong việc kinh doanh vận tải giữa nhà xe Hùng Hường, huyện Yên Thành và nhà xe Hùng Phát, huyện Diễn Châu.
Theo anh Hoàng Văn Hùng, chồng của chị Hường, hai người tham gia đánh chị Hường đều là người của nhà xe Hùng Phát.
Sau khi bị đánh, chị Hường đã được gia đình chuyển vào điều trị tại Bệnh viện Quốc tế Vinh với nhiều thương tích trên người.